Thưa quý vị, thủ công mỹ nghệ là một trong những ngành có tiềm năng xuất khẩu của Việt Nam nói chung, Hà Nội nói riêng.
Ngày này còn có ý nghĩa xã hội rất lớn khi giải quyết hơn 11 triệu việc làm trên cả nước.
Chính vì vậy, việc tập trung xây dựng thương hiệu ngành hàng thông qua các hoạt động giao lưu, kết nối các doanh nghiệp trong và ngoài nước đóng vai trò ngày càng quan trọng.
Là một trong những địa phương có số lượng làng nghề sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ lớn trong cả nước, Hà Nội đã tổ chức nhiều hội chợ để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp có cơ hội trao đổi thông tin.
Nắm bắt nhu cầu khách hàng, nhu cầu thị trường, nhất là thị trường quốc tế, định hướng cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Đây là những hoạt động hết sức thiết thực giúp đẩy mạnh xuất khẩu mặt hàng thủ công mỹ nghệ của Hà Nội nói riêng, cả nước nói chung ra thị trường thế giới.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kết nối thành công các hội chợ trong 6 năm qua, năm nay cũng với mong muốn phát huy hiệu quả các hoạt động của hội chợ thường niên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục tổ chức hội chợ quốc tế quà tặng hàng thủ công mỹ nghệ Hà Nội năm 2017.
Đây là một trong những cơ hội lớn giúp các doanh nghiệp gặp gỡ, chia sẻ kinh nghiệm, kết nối với các nhà nhập khẩu nước ngoài.
Đồng thời nâng cao, hoàn thiện hơn nữa giá trị thương hiệu của các mặt hàng thủ công mỹ nghệ.
Hiện nay thì đối với cái xu thế hội nhập thì cái việc mà xây dựng và phát triển thương hiệu cho các cái làng nghề và các cái sản phẩm của làng nghề thì hết sức là cần thiết.
Do đó là các cái doanh nghiệp bây giờ cũng tự ý thức được là mình phải xây dựng cái thương hiệu cho cái doanh nghiệp của mình, cho cái sản phẩm làng nghề của mình. Thế rồi.
Các cái địa phương và đặc biệt là thành phố Hà Nội cũng đã hỗ trợ để cho xây dựng cái thương hiệu làng nghề chung của các cái làng nghề Hà Nội.
Và như vậy thì sau khi mà xây dựng phát triển được thương hiệu thì những cái sản phẩm của làng nghề được các cái nước ở trên thế giới.
Thế rồi các cái địa phương ở trong nước đều biết đến.
Thế và giao dịch trao đổi nó cũng rất là thuận tiện và nó là những cái địa chỉ rất là tin cậy cho các khách nước ngoài vào để tham quan du lịch.
Cũng như là mua sắm những cái sản phẩm đấy và đặc biệt là đặt các cái đơn hàng để xuất khẩu đi nước ngoài.
Với quy mô trên 650.
Gian hàng, hội chợ hàng thủ công mỹ nghệ lần này đã thu hút sự tham gia của 250 doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh quà tặng từ 30 tỉnh.
Đón gần 700 nhà nhập khẩu đến từ nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ như Mỹ, EU, Nga, Đài Loan, Nhật Bản đến tham quan và giao dịch.
Trong đó có nhiều nhà nhập khẩu có sức mua lớn, trên 100 triệu đô la một năm.
Bảy nhóm sản phẩm gồm sản phẩm thủ công mỹ nghệ và trang trí gia đình, sản phẩm đồ gỗ trong nhà và ngoài trời.
Hàng đa dụng, hàng vải, hàng quà tặng và đồ chơi, hàng trang sức và phụ kiện cá nhân, hàng hóa của đồng bào dân tộc thiểu số được trưng bày tại đây.
Làm cho hội chợ thêm phong phú và thu hút sự quan tâm của người dân thủ đô.
Đặc biệt, hội chợ năm nay còn giới thiệu các sản phẩm thiết kế mới do các chuyên gia thiết kế nước ngoài thực hiện.
Quy mô của các cái hội chợ năm nay, năm 2017 thì có trên 600 gian hàng và được chia ra 7 nhóm ngành nghề.
Và đặc biệt là những cái sản phẩm đưa đến đây là phải được lựa chọn những cái sản phẩm mà có thương hiệu, có chất lượng và đủ cái điều kiện để xuất khẩu.
Sau đó thì là đảm bảo được những cái tiêu chuẩn bán cả ở trong cái thị trường trong nước.
Do đó là các doanh nghiệp cũng đều là xác định đưa những cái sản phẩm có những cái thiết kế mẫu mới, những cái design mới.
Hoặc là những cái sản phẩm mà đã có đầy đủ đáp ứng được những cái tiêu chuẩn.
Để mang đến trưng bày ở cái hội chợ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và xuất khẩu thủ công mỹ nghệ Đông Nam Á là một trong những doanh nghiệp đã nhiều lần tham dự hội chợ.
Và lần nào cũng tìm kiếm được thêm bạn hàng, đơn hàng mới.
Các năm trước, đơn vị này đã ký được hợp đồng xuất khẩu sang Nhật Bản trị giá 8.000 đô la, sang Pháp trị giá 15.000 đô la.
Và vẫn đang tiếp tục xuất khẩu sang các thị trường này.
Thành phố đã có nhiều chính sách hỗ trợ như miễn phí thuê gian hàng, bố trí người phiên dịch để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Theo ban tổ chức, thông qua hội chợ, hơn 1.000 biên bản ghi nhớ hợp tác và hàng trăm hợp đồng đặt hàng đã được ký kết giữa các bên.
Tôi đánh giá rất là lớn là từ Ủy ban thành phố Trung ương và trực tiếp là bên khuyến công mà đã tạo cơ hội quảng bá.
Cho cái hội chợ Liếp Sâu thủ công mỹ nghệ của Việt Nam như thế này là chúng tôi đánh giá rất cao và chúng tôi rất là phấn khởi, vui mừng.
Được tham gia quảng bá cái hội chợ này là trực tiếp chuyên ngành thủ công mỹ nghệ.
Đại diện cho doanh nghiệp tư nhân Hùng Hương chuyên sản xuất và chế biến gỗ lâm sản, sản xuất mây tre nón lá.
Đang say sưa giới thiệu sản phẩm nón lá làng chuông mà doanh nghiệp tư nhân này mang tới hội chợ.
Sản phẩm nón làng chuông là một trong những mặt hàng thu hút được rất nhiều sự quan tâm của khách tham quan.
Đặc biệt là những du khách nước ngoài, bởi đây là sản phẩm làm bằng chính những đôi tay khéo léo của người thợ thủ công.
Với những chất liệu đơn giản, gần gũi với đời sống hàng ngày của người Việt, mang lại ý nghĩa văn hóa truyền thống rất có giá trị.
Tôi mong muốn làm sao tìm được nhiều bạn bè trong nước và ngoài nước để hợp tác kinh doanh cho các cái sản phẩm của tôi để xuất khẩu được nhiều ạ.
Nội đang sắp sửa có 10 làng nghề sắp tới sẽ phát triển được đầu tư để mà đón các nghệ nhân, rồi đón các chương trình lớn của nhà nước.
Lần này là lần thứ 6 mà cái trung tâm khuyến công người ta tổ chức thắng lợi. Hôm nay phải đa dạng hơn, phong phú hơn.
So với năm trước là Sở Công Thương mà trực tiếp là cô trung tâm khuyến công người ta đã tổ chức nhiều cuộc khen rồi.
Thì bây giờ tôi cho rằng cách làm này là rất hay, mà các tỉnh, tôi đã đi các tỉnh tôi đều nói rằng là nên học tập Hà Nội nhiều thứ.
Ở trong này cái cách làm của đó là rất hiệu quả.
Với ưu thế có hơn 1.000 làng nghề truyền thống, thành phố Hà Nội mong muốn đẩy mạnh xuất khẩu hàng thủ công mỹ nghệ.
Nhằm góp phần cải thiện đời sống người dân làng nghề và phát triển kinh tế.
Thành phố tiếp tục triển khai các cơ chế hỗ trợ doanh nghiệp, cơ sở sản xuất làng nghề vay vốn, mở rộng mặt bằng sản xuất, xúc tiến thương mại.
Đồng thời đã thuê các chuyên gia nước ngoài mở lớp tập huấn về thiết kế để hỗ trợ các cơ sở đổi mới mẫu mã cho phù hợp thị hiếu tiêu dùng ở các nước.
Bên cạnh sự quan tâm của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, về phía các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất cũng cần phải chủ động.
Nhanh nhạy tiếp cận thị trường, đổi mới quản lý và sản xuất nhưng không làm mất đi những giá trị đích thực của loại mặt hàng này để ngành nghề thủ công mỹ nghệ phát triển mạnh mẽ và bền vững.
Sau cái hội chợ này thì chúng tôi đều tổng kết lại các cái đoàn nhập khẩu đã đến cái hội chợ này và giao truyền tải cho tất cả các cái doanh nghiệp của các cái làng nghề thủ công mỹ nghệ trên toàn địa bàn thành phố.
Chứ không riêng gì là những doanh nghiệp tham gia hội chợ năm nay.
Thế và cái sự lan tỏa đó thì giúp cho các cái đơn vị là từ cái doanh nghiệp của Hà Nội tìm kiếm đến các cái đối tác của các nhà nhập khẩu. Và sau những cái kỳ hội chợ như thế thì rất nhiều những cái hợp đồng và những cái đơn hàng được nối tiếp sau các cái kỳ hội chợ đó, và các cái doanh nghiệp phát triển rất là tốt.